các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khoảng thời gian 2 đến 3 tháng chưa chắc đủ để tìm kiếm, sàng lọc, đánh giá và ký hợp đồng với người mới.
Mặt khác, ở hai trận đấu còn lại, người hâm mộ cũng không kỳ vọng quá nhiều vào đội tuyển Việt Nam.
Đội bóng đang trong cơn khủng hoảng và không nắm quyền tự quyết trong cuộc cạnh tranh suất vào vòng loại thứ ba World Cup 2026.
Trong hoàn cảnh như vậy, bổ nhiệm huấn luyện viên trưởng tạm quyền là ý tưởng khả dĩ.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF từng giao huấn luyện viên Mai Đức Chung dẫn dắt đội tuyển Việt Nam.
Trong hai trận gặp Campuchia năm 2017 sau khi chia tay huấn luyện viên Nguyễn Hữu Thắng.
Nếu VFF tính đến phương án bổ nhiệm huấn luyện viên tạm quyền cho đội tuyển Việt Nam, ông Park Hang-seo có thể là lựa chọn không tồi.
Nhà cầm quân người Hàn Quốc có đủ các đặc điểm phù hợp cho công việc ngắn hạn.
Yếu tố đầu tiên là sự quen thuộc cũng như năng lực, sự phù hợp với cách làm việc đã được chứng minh trong 5 năm thành công của ông của bóng đá Việt Nam.
Về mặt chiến thuật, lối chơi của ông Park có thể bị cho là lỗi thời, khó phát triển trong dài hạn.
Tuy nhiên, trong thời gian chỉ vài tuần đến một tháng, đội tuyển Việt Nam không cần tính toán nhiều đến việc xây dựng đội hình, lối chơi phức tạp.
Ngoài ra, nhà cầm quân người Hàn Quốc cũng để ngỏ khả năng trở lại công việc huấn luyện và từng cân nhắc về cơ hội làm tạm quyền ở đội tuyển Hàn Quốc.
Đề nghị tương tự từ Việt Nam cũng đáng để ông xem xét.
Hiện tại, huấn luyện viên Park Hang-seo là cố vấn của câu lạc bộ Bắc Ninh và quản lý học viện bóng đá cộng đồng do ông sáng lập.
Ông vẫn làm việc ở Việt Nam trong suốt hơn một năm qua kể từ khi kết thúc hợp đồng với VFF.
Trên mạng xã hội, giữa làn sóng phản đối huấn luyện viên Philippe Troussier, rất nhiều cổ động viên bày tỏ mong muốn ông Park Hang-seo trở lại.
Có tới gần 1.000 bình luận bên dưới bài viết mới nhất được ông Park đăng trên mạng xã hội hôm 26 tháng 3, trong đó đa số là những lời kêu gọi ông tái hợp đội tuyển Việt Nam.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF chấm dứt hợp đồng với huấn luyện viên Philippe Troussier vào tối ngày 26 tháng 3.
Theo thỏa thuận giữa đôi bên, VFF không phải đền bù toàn bộ phần hợp đồng còn lại của nhà cầm quân người Pháp.
Rất có thể số tiền bồi thường mà VFF phải trả thấp hơn rất nhiều so với con số 40 tỷ đồng được đồn đoán những ngày qua.
Cuối tháng 2 năm 2023, huấn luyện viên Troussier ký hợp đồng có thời hạn 4 năm.
Ông trở thành vị huấn luyện viên nhận lương cao nhất lịch sử đội tuyển Việt Nam.
Có tin đồn nhà cầm quân sinh năm 1955 nhận khoảng 60.000 đô một tháng, nhưng con số này không được xác nhận.
Sau hơn một năm làm việc, huấn luyện viên Philippe Troussier không hoàn thành nhiệm vụ ở hầu hết các giải đấu tham dự.
U23 Việt Nam chỉ giành huy chương đồng bóng đá nam SEA Games 32.
Đội tuyển Việt Nam không vượt qua vòng bảng Asian Cup 2023 và rất khó giành quyền đi tiếp ở vòng loại World Cup 2024.
Làn sóng phản đối huấn luyện viên Troussier dâng cao trong cộng đồng người hâm mộ Việt Nam thời gian gần đây.
Đỉnh điểm là trận đấu tối 26 tháng 3 trên sân vận động Mỹ Đình.
Lần đầu tiên kể từ sau AFF Cup 2007.
Tuyển Việt Nam thua Indonesia với tỷ số 0-3 trên sân nhà.
Cuộc họp giữa thường trực VFF và huấn luyện viên Troussier dự kiến diễn ra vào sáng ngày 27 tháng 3.
Tuy nhiên, đôi bên quyết định ngồi đàm phán ngay trong đêm.
Ông Troussier đồng ý kết thúc hợp đồng và chấm dứt mức đền bù hợp lý, không phải toàn bộ hợp đồng.
Huấn luyện viên Philippe Troussier cảm ơn sự hỗ trợ, ủng hộ tích cực từ các cầu thủ, các câu lạc bộ, VFF cũng như người hâm mộ.
Huấn luyện viên Philippe Troussier gửi lời xin lỗi tới người hâm mộ Việt Nam vì thành tích của đội tuyển chưa đáp ứng được sự kỳ vọng.
Ban đầu ông Troussier phủ nhận sẽ từ chức trong buổi họp báo sau trận đấu.
Khi được đặt câu hỏi, đây đã phải thời điểm ông từ chức chưa?
Ông Troussier trả lời rằng ông muốn tập trung vào sự thể hiện của các cầu thủ.
Vấn đề tương lai của mình, ông sẽ đề cập ở thời điểm khác.
Ngày 27 tháng 3, ông sẽ nói chuyện với VFF.
Hiện tại, ông muốn tập trung vào chuyên môn trận đấu và tôn trọng nỗ lực của các cầu thủ.
Về việc huấn luyện viên Troussier chia tay tuyển Việt Nam, tiền vệ đội trưởng tuyển Việt Nam Đỗ Hùng Dũng cho biết.
Bản thân các cầu thủ cố gắng hết sức, không bao giờ từ bỏ.
Có thể kết quả không như mọi người mong muốn.
Huấn luyện viên trưởng có thể đến và đi, những cầu thủ trong đội có thể thay đổi.
Nhưng tuyển Việt Nam là mãi mãi.
Anh hy vọng tương lai có thế nào thì bóng đá Việt Nam cũng trở nên tốt hơn.
Ở góc nhìn khác, cựu danh thủ Nguyễn Mạnh Dũng cho rằng.
Đội tuyển Việt Nam thi đấu thất vọng là trách nhiệm của huấn luyện viên trưởng.
Nhưng cũng không thể đổ hết lỗi lên đầu ông Troussier.
Ông Dũng nêu quan điểm.
Người hâm mộ cần nhớ rằng khi ông Park tới là thừa hưởng một lứa cầu thủ và độ chín nhất.
Giàu khát khao và bóng đá Việt Nam trước đó đã để lại nhiều thất vọng.
Ngược lại, ông Churchill tới khi triều đại thành công của người tiền nhiệm vừa khép lại, áp lực là rất lớn.
Quan trọng hơn, lứa cầu thủ cũ đa phần xuống phong độ, ít khát khao.
Còn lứa cầu thủ mới lại chưa đủ tầm. Bởi.
Khó chứ không riêng ông Troussier. Vị cựu tuyển thủ Việt Nam còn cho rằng.
Không đội bóng nào ở đỉnh cao được mãi, nên việc tuyển Việt Nam thoái trào cũng dễ hiểu.
Ông Dũng phân tích, ngay những đội bóng lớn của thế giới như MU.
Sau khi Sir Alex nghỉ hưu cũng lận đận cho tới nay, chẳng thể tìm lại hào quang.
Vậy nên đội tuyển Việt Nam cũng cần thêm thời gian để tìm về đúng quỹ đạo.
Đáng chú ý, cựu cầu thủ Hoàng Anh Gia Lai còn nhận định.
Nhiều cầu thủ dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo thi đấu không hết sức.
Thiếu tôn trọng huấn luyện viên Troussier.
Cũng theo ông Dũng, đã lên tuyển thì phải đá vì màu cờ sắc áo.
Chứ không phải đá cho huấn luyện viên hay đá cho riêng mình.
Cá nhân ông thấy nhiều cầu thủ chơi hời hợt, họ rõ ràng chỉ vì lợi ích cá nhân.
Tối ngày 26 tháng 3, trên mạng xã hội liên tục lan truyền đoạn clip ngắn.
Ghi lại cảnh xô xát giữa cổ động viên Việt Nam trên sân Mỹ Đình.
Trong trận đấu giữa tuyển Việt Nam và Indonesia.
Khiến cho một phụ nữ chảy nhiều máu ở mặt và đầu. Rất nhanh chóng, đoạn clip thu hút được hàng ngàn lượt xem cùng với vô vàn ý kiến trái chiều. Cụ thể ra sao? Xin mời quý vị cùng theo dõi. Trong clip chia sẻ cho thấy một người.
rất nhanh chóng đoạn clip thu hút được hàng ngàn lượt xem
cùng với vô vàn ý kiến trái chiều
Cố trên xảy ra trong hiệp 1 của trận đấu giữa tuyển Việt Nam và Indonesia.
cụ thể ra sao xin mời quý vị cùng theo dõi